Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt các bị cáo.
Diallo Michael, 30 tuổi, quốc tịch Guinea, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, 15 năm tù.
Echegbugu Francis Emeka, 30 tuổi, quốc tịch Nigeria, trú tại tp Hồ Chí Minh, 14 năm tù.
Agada Samuel, 29 tuổi, quốc tịch Nigeria, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, 14 năm tù.
Cáp Xuân Thùy 12 năm tù, Bùi Thị Nghị 12 năm tù, Nguyễn Thị Hương 6 năm tù.
Cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là sử dụng mạng xã hội làm quen với các phụ nữ Việt Nam.
Khi có được lòng tin thì hứa sẽ gửi tiền và vàng cho các bị hại.
Sau đó một đối tượng nữ giả danh là nhân viên hải quan của sân bay gọi điện cho các bị hại.
Yêu cầu gửi tiền phí hải quan vào tài khoản do các đối tượng cung cấp.
Thì mới lấy được tiền và vàng được gửi từ nước ngoài về.
Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2020, các bị cáo đã chiếm đoạt của nhiều bị hại 3,8 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Michael chuyển cho một đối tượng.
Ở nước ngoài không rõ lai lịch.
Theo thỏa thuận, Michael sẽ được chia 5% trên tổng số tiền rút được.
Sau đó chia lại cho các bị cáo khác từ 2 đến.